Thời điểm vào hè, tình trạng đuối nước ở các địa phương hay khu du lịch đang ở mức đáng báo động.
Mới đây, vụ việc đáng tiếc xảy ra khi bốn du khách bị sóng cuốn khi tắm biển Mũi Né khiến hai người tử vong.
May mắn, ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng cứu hộ bờ biển đã lấy phao và bơi ra cứu được hai người.
Nhóm du khách gồm 4 người độ tuổi khoảng 30 đến 36, trong đó 3 nam, một nữ tắm biển bị sóng cuốn ra xa.
Và giơ tay cầu cứu. Ngay lập tức lực lượng cứu hộ bờ biển đã lấy phao và bơi ra cứu được hai người.
Nhận được tin báo, xe cứu thương đã đưa hai nạn nhân đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Thuận cấp cứu.
Đồng thời các ngành chức năng đã cho cano chạy ra cứu hộ.
Sau một giờ, thi thể của một nạn nhân nam sinh năm 1991 được tìm thấy và đưa vào bờ.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bình Thuận có mặt tại hiện trường triển khai tìm kiếm.
Sau đó thi thể còn lại sinh năm 1992 được tìm thấy.
Ngay sau đó, thi thể của hai người mất được đưa về Trung tâm Pháp y tỉnh Bình Thuận.
Sức khỏe của hai nạn nhân được cứu vào bờ đã ổn định.
Nhóm du khách 4 người công tác tại một cơ quan ở Hà Nội đến Mũi Né ngày 12 tháng 5.
Chiều qua 13 tháng 5 đi tắm biển thì gặp nạn.
Bãi đá Ông Địa là nơi từng xảy ra nhiều vụ đuối nước.
Tại đây có đặt biển cảnh cáo sóng to.
Thời gian gần đây, tình trạng đuối nước trên địa bàn tỉnh Bình Thuận đang có diễn biến khó lường.
Đặc biệt trong thời tiết nắng nóng kéo dài, khách du lịch thường rủ nhau đi tắm ở những khu vực dễ xảy ra đuối nước.
Nên có nhiều trường hợp đáng tiếc xảy ra, đó là hồi chuông cảnh báo về tình trạng này.
Nguyên nhân của thực trạng trên trước hết là do nhận thức, hiểu biết chung của gia đình và cộng đồng về phòng chống tai nạn đuối nước còn thấp.
Để không xảy ra những vụ việc thương tâm, hy vọng ngành chức năng tỉnh Bình Thuận cần thông tin tăng cường tuyên truyền.
Đưa tin cảnh báo nguy cơ tai nạn đuối nước cao hơn nữa, đồng thời rà soát các vị trí, địa bàn tiềm ẩn nguy cơ cao xảy ra tai nạn đuối nước.